Một người nữ và một người nam.
Và một tài xế cũng bị bỏng.
Thì lúc này tôi mới đặt cái giả thiết.
Đây là một cái vụ án.
Cái vấn đề thứ hai đó là xe cháy rụi.
Xung quanh không còn bất cứ một cái dấu vết gì.
Nhưng mà xung quanh hiện trường thì có cái dấu vết máu.
Cho nên mình nhận định khả năng là có.
Ngoài cái việc mà xe cháy thì có sự tác động của người thứ ba.
Ngay lập tức, những vật chứng thu thập tại hiện trường.
Được đưa về phòng kỹ thuật hình sự.
Để tiến hành công tác giám định.
Các kỹ thuật viên đã làm việc với tinh thần khẩn trương ngay trong đêm.
Với quyết tâm phải cho ra kết luận chính xác.
Nhằm báo cáo với ban giám đốc kịp thời.
Để có hướng điều tra tiếp theo.
Trong lúc đợi những kết quả chính xác của phòng kỹ thuật hình sự.
Thì một tổ công tác được cử đến ngay bệnh viện.
Để điều tra về thân nhân, lai lịch của các nạn nhân.
Xác minh nhanh tại hiện trường.
Thì thấy rằng là không có nạn nhân.
Tại đó còn tại đó mà đã được đi bệnh viện hết.
Thì lúc này thì ban lãnh đạo phòng.
Cũng như là ban lãnh đạo của Châu Thành A.
Của công an huyện Châu Thành A đó.
Mới họp nhanh và tiến hành phân công ba mũi để xác minh.
Mũi thứ nhất là mũi xác minh tại hiện trường.
Là tìm những cái người dân xung quanh.
Rồi những cái camera tại hiện trường để mà nắm thêm thông tin.
Mũi thứ hai là mũi xác minh tại bệnh viện.
Để tiến hành làm việc với những cái người bị hại.
Những người bị bỏng đang điều trị tại bệnh viện.
Xem cái nguyên nhân như thế nào.
Mà dẫn đến cái vấn đề bị bỏng và cháy xe.
Và cái mũi thứ ba là cái mũi là xác minh.
Là từ những cái thông tin còn lại tại hiện trường.
Những cái dấu vết như là biển số xe.
Rồi những cái vết khác như là cái thiết bị điện thoại di động.
Một mũi trinh sát được điều đến bệnh viện.
Để tìm hiểu nguyên nhân vụ việc.
Cũng như nhân thân những người bị thương.
Qua trao đổi với bác sĩ.
thì được biết là bác sĩ đã đưa đến bệnh viện
Ba người gặp nạn.
Thì chỉ có lái xe là bị thương nhẹ.
Còn hai nạn nhân còn lại thì bị thương rất nặng.
Vẫn còn đang hôn mê.
Chưa thể khai thác được thông tin gì.
Khi mà ban chuyên án nhận định là cái vụ án này.
Đặc biệt trọng khi là cái nguồn thông tin duy nhất.
Là tài xế có thể làm việc được.
Là ngay chỗ anh tài xế.
Thì tài xế là có người là quan sát trực tiếp.
Có thể là trực tiếp đối diện đối mặt.
Có thể nhìn thấy, quan sát được.
Đối tượng gây án.
Thành thử là ban chuyên án cũng phân công mũi trinh sát.
Là chủ tiêu trực tiếp quản lý.
Với thêm 4 năm đồng chí nữa trực tiếp lên bệnh viện.
Thì mình cũng.
Thứ nhất là để bảo vệ.
Tính mà an toàn cho cái anh tài xế này.
Thì khi mà quá trình khi đối tượng.
Nó không thực được tới mục tiêu.
Là không giết được hết.
Nó sẽ quay lại.
Nó sẽ tìm cách là.
Nó thanh toán luôn.
Khi tiếp xúc với tài xế.
Cơ quan biết được.
Tài xế tên là Cai Văn Chung.
Còn hai người ngồi sau.
Là ông Trần Văn Ri.
Và bà Võ Thị Chiến.
Cùng ngụ tại quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Là giám đốc và phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất thương mại Kim Bình.
Huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Họ đang đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về tỉnh Kiên Giang.
Để trả lương cho nhân viên tại đó.
Thì đến khoảng 22 giờ.
Khi xe chạy đến khu vực.
Xã Nhân Nghĩa, huyện Châu Thành A.
Thì bị một nhóm đối tượng từ phía sau.
Chạy lên chặn đầu.
Các đối tượng dùng bình xịt hơi cay.
Xịt vào mặt ba người trong xe.
Riêng bà Chiến bị một đối tượng đâm.
Và cướp đi một số tài sản có giá trị.
Sau đó, các đối tượng tưới xăng lên ô tô.
Rồi châm lửa đốt.
Ngoài hệ thống dấu vết thu được.
Tại hiện trường.
Toàn bộ ba nạn nhân không cung cấp thông tin gì có giá trị.
Để nhận dạng gây án.
Quá trình gây án đã cho thấy.
Nhóm cướp đã có chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Từ trang phục, phương tiện.
Đến hung khí gây án.
Hướng tẩu thoát.
Xuất phát từ cái.
Cái thông tin của người bị hại.
Là ở thành phố Hồ Chí Minh.
Phương tiện bị thiệt hại.
Là mang biển số của thành phố Hồ Chí Minh.
Và cái cơ sở là ở tỉnh Kiên Giang.
Như vậy thì.
Chuyến xe này đang trên đường.
Lưu thông từ thành phố Hồ Chí Minh về Kiên Giang.
Khi mà xảy ra vụ án.
Thì xảy ra tại tỉnh Hậu Giang.
Ở một cái đoạn quốc lộ vắng.
Vắng người, vắng người dân.
Có nhiều khả năng là.
Sẽ bị cái bọn.
Cướp tài sản.
Ở cái đoạn đầu vô.
Hoặc là cái.
Theo dõi ở phía chỗ mà cầu Cần Thơ.
Hoặc là cái đầu.
Đầu đường của quốc lộ.
Đầu nối của Vị Thanh Cần Thơ.
Tại phòng kỹ thuật hình sự.
Các kỹ thuật viên.
Đã có trong tay kết quả.
các kỹ thuật viên

Quá trình khám nghiệm hiện trường.
Căn cứ vào cái dấu vết cháy.
Cơ chế hình thành dấu vết cháy.
Thì cũng xác định được.
Là cái điểm cháy đầu tiên.
Trên xe ô tô.
Bên trong thùng xe.
Thì là có thu các cái.
Mẫu than hóa.
Và nghi cái điểm cháy đầu tiên á.
Nhanh chóng là gửi.
Viện Khoa học Hình sự.
Là phân tích.
Thì cái chất than hóa này.
Nó.

Cái chất xăng dầu.
Cho nên là đủ.
Cái cơ sở khoa học.
Loại trừ khả năng đây là cái trường hợp cháy xe.
Do cái sự cố kỹ thuật.
Từ kết quả xác minh.
Thì thấy rằng số tiền.
Mà nạn nhân.
Cái người bị bỏng.
Mang theo để dự kiến là trả lương.
Cho cơ sở làm ăn ở tại Kiên Giang.
Thì số tiền nó vẫn còn.
Vẫn còn và nó bị cháy.
Và kết quả khám nghiệm hiện trường.
Mình cũng đã.
Thu được những cái tro đó.
Mình giám định.
Thì là đây xác định là.
Và cái giả thiết mình đặt ra là đây không phải là.
Cái vụ cướp tài sản.
Vậy, đây không phải là vụ cướp tài sản.
Vì tài sản vẫn còn.
Không bị mất đi.
Trong khi đó, thủ đoạn mà các đối tượng ra tay.
Lại quá tàn nhẫn.
Vừa dùng dao đâm lại dùng xăng đốt.
Chú ý muốn giết chết các nạn nhân.
Từ đó, cơ quan điều tra.
Mới đặt nghi vấn.
Chỉ là một hiện trường giả.
Bản chất vụ việc.
Có thể do mâu thuẫn trong làm ăn.
Hoặc tình cảm.
Nhưng mâu thuẫn nào khiến cho các đối tượng ra tay?
Một cách quyết liệt như vậy.
Thì lại là một bài toán khó.
Cần được giải đáp.
Trên cơ sở mà.
Xác minh các mũi này.
Thì thấy cái vụ án này.
Nó liên quan nhiều tỉnh.
Vì vậy mà công an của.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Báo cáo với.
Cục Hình sự.
Và để cái phối hợp chỉ đạo.
Đồng thời cũng là.
Nhờ các anh ở cục hình sự.
Phối hợp chỉ đạo vụ này.
Thứ hai là cũng yêu cầu.
Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự.
Hồ Chí Minh xuống hỗ trợ.
Để thu thập các cái dấu vết thêm.
Cái thông tin mà đối với cái hiện trường của vụ án.
Nhận sự chỉ đạo trực tiếp.
Của đồng chí Thiếu tướng Hồ Chí Tiến.
Cục trưởng Cục Cảnh sự.
Thời điểm đó thì là.
Cục Cảnh sát hình sự đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Trong đó có Viện Khoa học Hình sự.
Để tổ chức khám nghiệm lại.
Cái hiện trường nơi xảy ra vụ án.
Đặc biệt là chiếc xe.
Nơi mà xảy ra vụ án.
Thì là quá trình khám nghiệm.
Thì một lần nữa khẳng định.
Đây là cái vụ án giết người.
Và hủy hoại tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Và đối tượng mà sau khi gây án.
Thì là bỏ trốn và để lại.
Rất ít manh mối.
Chính vì cái lẽ đó cho nên là Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã báo cáo lãnh đạo Tổng cục.
Xác lập chuyên án.
Truy xét để đấu tranh với các đối tượng này.
Xác định đây là vụ án.
Có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Tại tỉnh Hậu Giang.
Gây hoang mang dư luận.
Ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương.
Giám đốc Công an tỉnh Hậu Giang.
Quyết định xác lập chuyên án.
Với sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự.
Và Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an.
Để truy tìm nhóm đối tượng gây án.
Nhận định của ban chuyên án.
Đây là vụ giết người hủy hoại tài sản.
Thủ phạm gây án đã xóa sạch dấu vết.
Nhằm đánh lạc hướng điều tra.
Việc này đòi hỏi cán bộ điều tra.
Trinh sát phải thật tỉ mỉ.
Khám xét từ những dấu vết nhỏ nhất.
Từ đó đưa ra nhận định.
Điều tra đúng hướng để dựng chân dung.
Thủ phạm, diễn biến và động cơ.
Của vụ án.
Cũng qua nhận định ban đầu.
Các nạn nhân đều là người thành phố Hồ Chí Minh.
Không có mối liên hệ công việc, kinh doanh.
Hay người thân ở gần hiện trường.
Vụ cháy xe.
Nên Công an tỉnh Hậu Giang đã tập trung.
Xác minh các mối quan hệ của nạn nhân.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Để tìm ra chân tướng vụ việc.
Qua đó thì chúng tôi thống nhất.
Các lực lượng trinh sát điều tra.
Thành 3 mũi.
Cái mũi thứ nhất là cử một đồng chí lãnh đạo.
Phòng cảnh sát hình sự cùng với lực lượng.
Điều tra, trinh sát.
Nhanh chóng đến thành phố Hồ Chí Minh.
Để kịp thời tiếp nhận, ghi nhận.
Những thông tin ban đầu những cung cấp.
Của nạn nhân.
Để làm rõ nhân thân lai lịch của nạn nhân.
Mũi thứ hai.
Thì lãnh đạo Châu Thành A.
Cùng với lãnh đạo của phòng cảnh sát hình sự.
Sẽ tiến hành.
Rà soát, sàng lọc.
Những cái đối tượng cộng cán.
Tại địa phương.
Cái tổ thứ ba thì chúng tôi cử.
Cán bộ điều tra, trinh sát.
Phối hợp cùng với.
Kiên Giang đến cái địa bàn.
Nạn nhân có cái công ty kinh doanh.
Ở dưới đó.
Để xác minh.
Mối quan hệ.
Nhận định đánh giá.
Đây là cái vụ án giết người do mâu thuẫn.
Và đặc biệt là những cái người.
Thân cận với ông Di.
Bởi vì xác định là cái nơi địa bàn.
Xảy ra vụ án ở Hậu Giang.
Chỉ là cái địa điểm thích hợp.
Để đối tượng gây án.
Chính vì đó lẽ đó cho nên.
Để mà nắm được cái lịch trình đi lại.
Của ông Di.
Thì tập trung vào đối tượng lái xe.
Cai Văn Trung.
Và quá trình.
Nghiên cứu hồ sơ tài liệu.
Làm việc của công an Hậu Giang.
Với Cao Văn Trung.
Thì phát hiện rất nhiều cái điểm nghi vấn.
Trong lời khai của Cai Văn Trung.
Bệnh viện báo đã có thể.
Làm việc với ông Trần Văn Ri.
Và bà Võ Thị Chiến.
Thì hai người này đều khẳng định.
Trong quá trình chạy xe từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến nơi xảy ra vụ cháy.
Thấy lái xe có những biểu hiện lạ.
Đó là lái xe Cai Văn Trung.
Nhắn tin liên tục cho một người nào đó.
Trong khi đó, lái xe khẳng định.
Mình không có liên lạc với bất kỳ ai khác.
Hoặc chỉ gọi điện báo bình an với gia đình. Nguyên nhân tại sao mà đánh giá rằng Cao Văn Trung có cái dấu hiệu câu móc là bởi vì đó thì qua nắm tình hình lời khai của bà Chiến, lời khai của ông Riêng cho thấy rằng trong quá trình lái xe từ thành phố Hồ Chí Minh đi đến đoạn đường đó thì.
Cao Văn Trung liên tục bấm điện thoại nhắn tin.
Mặc dù là không biết nhắn nội dung gì.
Cái thứ hai đó.
Thì đoạn đường đó.
Là đoạn đường rất bằng phẳng.
Mà luật giao thông cho phép.
Các phương tiện cơ giới.
Từ 7 chỗ trở lên thì.
Được lưu thông trên cái vận tốc.
Trên 80 km/h.
Nhưng mà Cao Văn Trung trình bày là coi như chạy rất là chậm.
Chạy rất chậm.
Và khi mà bị chặn đầu xe.
Thì xe thắng lại.
Rất là thẳng thớm.
Qua quá trình là lời khai của tài xế.
Khi mà dừng xe thì quay kiếng xuống.
Thì nó có đưa một cái chất gì nó xịt vô.
Gây ngạt hay cay gì đó.
Nhưng mà qua quá trình là khám nghiệm.
Thì những cái tang vật.
Để đối tượng.
Nó khống chế mà để xịt.
Thì mình không có tìm thấy ở hiện trường.
Cho nên là lúc đó cũng đặt cái nghi vấn.
Là cái chỗ tài xế là.
Nó bịa ra.
Để mà có những cái cơ sở.
Để mà nó hòng.
nó bịa ra
nó bịa ra
Tránh cái sự có liên quan thôi.
Ban chuyên án có thể khẳng định.
Vụ án này là của một nhóm đối tượng gây ra.
Ngoài ba mũi trinh sát kết hợp với.
Cục Hình sự.
Bộ Công an đi thành phố Hồ Chí Minh.
Và tỉnh Kiên Giang.
Thì hàng trăm đối tượng trong địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Được đưa vào diện tình nghi.
Các tổ trinh sát nhanh chóng được triển khai.
Rà soát, khoanh vùng các đối tượng nghi vấn.
Để lần tìm được các manh mối.
Về các đối tượng.
Cũng như có đầy đủ các bằng chứng phạm pháp.
Của tổ chức tội phạm này.
Lại là một vấn đề khác.
Nghi ngờ tài xế.
Thì phải có bằng chứng chứng minh y phạm tội.
Còn hiện tại,
Tất cả các tình tiết đều rất mơ hồ.
Có thông tin.
Loại xe Ford Everest khi đi tốc độ cao.
Thì sẽ có chế độ tự động chốt cửa lại.
Nhưng khi ban chuyên án.
Nhận được trả lời của hãng xe Ford.
Thì loại xe của ông Trần Văn Ri sử dụng.
Được sản xuất năm 2000.
Chỗ một cầu.
Khi chuyển động.
Không có chế độ tự động khóa cửa.
Tại ghế tài có chốt khóa cửa.
Như vậy, không đủ căn cứ xác minh.
Tài xế cố tình mở cửa.
Cho các đối tượng gây án.
Tài xế khai là đang lưu thông.
Trên tuyến quốc lộ đường nối Vị Thanh Cần Thơ.
Có một chiếc xe.
Vượt lên.
Chặn ngang đầu xe ô tô của tài xế.
Thì lúc này tài xế là nghĩ là.
Không biết có gây tai nạn ở đâu hay không.
Tài xế tự dừng xe.
Rồi dẫn đến cái việc mà.
Các đối tượng nó thực hiện cái hành vi là tài xế bất ngờ.
Theo cái kinh nghiệm lái xe.
Cũng như tìm hiểu.
Ở những cái người mà là tài xế lái xe.
Đối với cái đoạn đường vắng và đêm khuya.
Khi bị là.
Cúp ngang đầu xe.
Thì không tài xế nào mà.
Xử lý tình huống.
Phải thắng xe lại.
Và hỏi cái người chặn đầu xe mình là có việc gì.
Cái đó là một cái tình tiết.
Nó trái với cái quy luật.
Tự nhiên của cái người lái xe.
Vấn đề cốt lõi ở đây.
Là nếu tài xế móc nối với nhóm đối tượng gây án.
Thì có thể.
Trên quãng đường di chuyển.
Xe ô tô đi qua các trạm dừng đỗ.
Hoặc quán ăn nghỉ ngơi bên đường.
Có ai đó bắt gặp điều gì khả nghi không?
Tổ trinh sát có nhiệm vụ rà soát.
Camera nhà dân.
Quán nước suốt dọc quãng đường.
Đi từ cầu Cần Thơ.
Đoạn đầu quốc lộ 61.
Đến đoạn xảy ra vụ án.
Thì đến quán cháo đêm.
Khu vực ấp Nhân Hưởng A.
Xã Nhân Nghĩa, huyện Phong Điền.
Thành phố Cần Thơ.
Có một tình tiết mới.
Ngày 4 tháng 10 năm 2017.
Hai người nam và một người nữ.
Đi một chiếc xe du lịch.
Đến thì họ cũng gọi.
Ba phần cháo bình thường.
Tiếp sau đó thì có.
Hai thanh niên.
Cũng vô cùng lượt.
Hai người này thì họ.
Một người ăn.
Còn một người thì ngồi bấm điện thoại.
Em thì nhớ cái ngày đó là tại vì.
Cũng có mấy anh.
Trinh sát vô hỏi là.
Có thấy hai nam một nữ không?
Cho nên em mới nhớ mang máng vậy.
Quá trình xác minh đó.
Thì được một cái chủ quán cháo.
Cung cấp là vào cái thời điểm.
Ngày giờ tương tự.
Thì có một cái chiếc xe 7 chỗ.
Mặc dù người ta.
Mua bán kinh doanh thì người ta không.
Không nhớ số xe.
Nhưng mà kiểu dáng xe.
Số lượng người.
Qua cái báo cáo của trinh sát.
Thì mình thấy rằng.
So sánh đối chiếu nó phù hợp.
Với cái loại xe.
Phù hợp với số lượng người của bị hại.
Tổ công tác tại bệnh viện.
Bảo về sau 7 ngày.
Ông Trần Văn Ri đã tử vong.
Do vết thương quá nặng.
Còn bà Võ Thị Chiến và tài xế.
Cai Văn Chung vẫn đang phải điều trị.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Mặc dù nghi vấn số 1 lúc này.
Đặt ra với đối tượng lái xe.
Nhưng vẫn chưa đủ chứng cứ.
Để bắt đối tượng cúi đầu nhận tội.
Thì mũi trinh sát tại Kiên Giang.
Báo về, mặc dù Chung có vợ con.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng lại có mối quan hệ thân thiết.
Với người phụ nữ ở Kiên Giang.
Cây Trung này có quan hệ.
Với một người phụ nữ.
Mà cũng nghe nói là cũng người trong công ty.
Nhưng mà quan hệ với nạn nhân.
Là không chính thống.
Bất chính rồi thấy hai người qua lại.
Người ta cũng có là đi tiến lại.
Nhiều khả năng là hai người này cũng biết.
Là khi trên đoạn đường đi.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về xuống Kiên Giang này.
Là có thể hai ông bà này chỗ.
Có thể mang theo nhiều tiền.
Thứ nhất là để trả lương công nhân.
Hay là để mua sản phẩm để.
Cho phục vụ cho công ty.
Thành thử có nhiều khả năng là.
Trung này cấu kết với một người nữa đó.
Người phụ nữ này.
Được mời về cơ quan điều tra.
Để khai thác thêm thông tin.
Tuy nhiên, khi cơ quan điều tra tiến hành rà soát.
Thì người phụ nữ ở Kiên Giang.
Tuy có quan hệ tình cảm với Cai Văn Dung.
Nhưng có những bằng chứng ngoại phạm.
Không liên quan đến vụ án.
Nên bị loại khỏi diện nghi vấn.
Cái trường hợp dàn dựng.
Giết người, chặn xe, đốt xe.
Và dùng những cái thủ đoạn khác.
Để có cái tính chất là giết tất cả những người trên xe.
Thì đối với địa bàn Hậu Giang là chưa từng xảy ra.
Là nhận định đây là.
Cái vụ giật xe có cái giải quyết của mâu thuẫn.
Trong mâu thuẫn, ví dụ là mâu thuẫn.
Về kinh tế.
Hoặc là mâu thuẫn về tình ái.
Tại vì trong cái phần này loại trừ.

ở đây là lội trừ cái giết cướp

Ở đây là.
Tại vì cái tiền còn trên xe.
Nếu mà giả tỷ mà đối tượng mà giết cướp.
Thì không thể đốt xe.
Để là không lấy được cái tài sản.
Ban chuyên án nhận định đánh giá là.
Khả năng ông Di chỉ là nạn nhân.
Và không phải là đối tượng chính.
Mà đối tượng chính là bà Chiết.
Thấy rằng cái mối quan hệ này phức tạp.
Có nhiều khả năng đây là cái.
Xuất phát từ cái mâu thuẫn tình ái.
Một là xuất phát từ cái mâu thuẫn tình ái.
Họ nghi ngờ.
Ông Ghi và bà Chiến.
Chúng tôi xem trong quá trình hoạt động.
Kinh doanh trong quá trình thực hiện.
Các cái công việc như thế đó.
Thì giữa ông Ri và Chiến.
Hoặc là đối với Ca Giang Trung.
Thì có mâu thuẫn xích mích ai bất cứ vấn đề gì hay không.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Từ những mâu thuẫn trong lời khai của tài xế Cai Văn Trung.
Cơ quan điều tra đã đưa tài xế vào.
Một trong những kẻ tình nghi số 1 của vụ án.
Cùng lúc đó có người công nhân làm việc.
Trong công ty của ông Trần Văn Ri.
Nạn nhân của vụ giết người hủy hoại tài sản.
Báo cáo về cho ban chuyên án.
Một thông tin hé mở hướng đi mới của vụ án.
Sau 13 ngày phá án.
Công an tỉnh Hậu Giang đã bắt đầu tìm ra.
Những manh mối liên quan đến những nghi can.
Trong vụ án tại quốc lộ 61C.
Xã Nhơn Nghĩa A, huyện Châu Thành A.
Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình.
Nghi vấn về hiện trường giả.
Ban chuyên án đã đưa toàn bộ dữ liệu.
Thu thập từ hiện trường.
Về cho lực lượng kỹ thuật hình sự.
Nghiên cứu, đánh giá.
Các kỹ thuật viên tập trung vào phân tích.
Căn cứ có thể lần ra đầu mối.
Liên hệ với chính những người.
Trên xe ô tô trước và trong.
Thời điểm bị tấn công.
Từ vết thương nhẹ của Cao Văn Trung.
Tài xế riêng của nạn nhân.
Bị bỏng ở tay và sau lưng.
Ban chuyên án đã đặt ra nghi vấn.
Về sự có liên quan của người này.
Tới nhóm hung thủ.
Bởi nếu các đối tượng ra tay.
Với sự lạnh lùng như thế.
Chắc chắn không thể tha cho tài xế thoát.
Trong khi đó, vết bỏng chỉ là bỏng táp.
Từ ngoài vào.
Chung cũng không bị nhốt trong xe.
Bị đốt như hai nạn nhân còn lại.
Theo cái di chuyển của phương tiện ô tô.
Và mô tô là.
Gần giống như có một cái sự phối hợp với nhau.
Cho nên là tốc độ xe ô tô.
Chạy cũng là vừa phải.
Và xe mô tô cũng như thế.
Cho nên là.
Nó mới tiến hành, nghĩa là.
Có sự phối hợp giữa là đối tượng và tài xế ô tô.
Mới có thể dừng được xe ô tô.
Chứ còn nếu mà không có sự phối hợp.
Thì khó mà chặn được xe ô tô.
Trong cái thời điểm này.
Vì xảy ra lúc hai mấy giờ.
Thì cái đoạn đường thời điểm đó là.
Trên đường rất là vắng xe.
Dù biết rõ những mâu thuẫn bất thường.
Trong biểu hiện lời khai của Trung.
Nhưng ban chuyên án chưa tìm được bằng chứng.
Chứng minh mối liên hệ giữa Trung.
Với đối tượng gây án.
Khiến nhiều thời điểm hướng điều tra đã tắt tại đây.
Ban chuyên án đánh giá.
Phải tìm ra mâu thuẫn.
Của tài xế Cao Văn Chung.
Với ông Trần Văn Ri và bà Võ Thị Chiến.
Thì mới lý giải vì sao.
Trung thuê nhóm đối tượng.
Thực hiện hành vi phạm tội.
thay vì nguyên nhân mục đích nào khác.
Qua tìm hiểu, bà.
Những người công nhân trong công ty đều khẳng định.
Chưa từng thấy có mâu thuẫn giữa họ.
Vậy, nguyên nhân nào?
Khiến Chung lại có những hành vi đáng ngờ đến như thế?
Các biện pháp nghiệp vụ được tung ra.
Nhưng kết quả thu về vẫn không được khả quan.
Chưa có được manh mối.
Để xác định nhóm đối tượng gây án.
Không loại trừ.
Chúng sẽ tiếp tục gây án trong quá trình trốn chạy.
Ban chuyên án.
Đã quyết tâm phải phá án.
Trong thời gian ngắn nhất.
Để có câu trả lời với nhân dân.
Tổng lực lượng công an tỉnh Hậu Giang.
được tung ra để rà soát đi.
Rà soát lại tất cả các camera.
Trên đường đi, khu vực dân cư.
Cũng như các nhà trọ, khách sạn.
Nhằm xác minh hai người nam giới.
Tầm 20 đến 35 tuổi.
mà người chủ quán cháo mô tả nhận dạng.
Trinh sát camera.
Khi mà xảy ra sự việc.
Thì mình cử lực lượng trinh sát.
Là mình rà soát.
Tất cả các đoạn camera trên đường.
Từ đầu lộ 61.
Chỗ thành phố Vị Thanh.
Và mở rộng thêm là.
Khi đi ra tới.
Qua thành phố Cần Thơ.
Tới cầu Mỹ Thuận.
Để mình tìm những cái đoạn camera.
Tuy nhiên thì do ban đêm.
Nên là những cái đoạn camera này.
Nó không có ghi nhận lại những cái hình ảnh.
Có giá trị.
Ít nhất là cũng có là.
Đối tượng là địa bàn Hậu Giang.
Hoặc là bị hại địa bàn Hậu Giang.
Còn đằng này đối với cái vụ mà như.
Thì coi như nó hoàn toàn là mới mẻ.
Bị hại và đối tượng hoàn toàn không.
Trên địa bàn Hậu Giang.
Mà chúng chỉ mượn cái tuyến đường.
Của địa bàn Hậu Giang thôi.
Cho nên để làm rõ thông tin này.
Để củng cố xác định được.
Mối quan hệ nhân thân của bị hại.
Mối quan hệ mâu thuẫn.
Cũng như là đối với các đối tượng.
Thì rõ ràng rất là khó.
Ban chuyên án đã triệu tập.
Một cuộc họp bất thường.
Một quyết định mang tính chiến lược.
Và yêu cầu các đơn vị tham gia.
Phải tuân thủ một cách tuyệt đối.
Một mũi trinh sát.
Được lệnh phối hợp với Công an tỉnh Bến Tre.
Rà soát tất cả các tàng thư.
Hồ sơ lưu trữ.
Về các đối tượng đã từng có tiền án tiền sự.
Tầm 20 đến 35 tuổi.
Rất nhiều câu hỏi.
Được ban chuyên án đưa ra.
Và yêu cầu các trinh sát.
Phải tập trung khẩn trương làm rõ.
Mũi tiếp theo lên thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi lại tất cả các mối quan hệ thân quen.
Những người làm công.
Tại công ty của ông Trần Văn Tri.
Mũi thứ ba.
Liên hệ các nơi trên lộ trình.
Mà bị hại đã đến.
và đến chi nhánh của công ty ở tỉnh Kiên Giang.
Xem có phát hiện thêm chi tiết nào khả quan hay không.
Muỗi ở thành phố Hồ Chí Minh thông báo.
Có một người công nhân trong công ty.
Đã từng bắt gặp buổi chiều tối.
Thấy tài xế Cao Văn Trung.
Gặp con gái ông Trần Văn Ri.
Cách đó vài tuần.
Tiếp tục mời người công nhân đó.
Đến cơ quan điều tra.
Để khai thác thêm thông tin.
Và từ đối tượng lái xe.
Thì xác định ra nó.
Trong cái thời điểm đó.
Nó phát sinh rất nhiều cái mối liên hệ.
Đến ngay cái thời điểm đó.
Đến con gái của ông Di.
Là Trần Kiều Trang.
Từ Trần Kiều Trang thì.
Tiếp tục mở rộng ra.
Thì ra một số cái đối tượng.
Liên quan trong cái.
Ngay vào cái đêm mà xảy ra vụ án.
Từ đó ban.
Chuyên án đã tập trung.
Xác minh ở các địa điểm.
Để xác định những đối tượng.
Có liên quan đến cái vụ án này.
Trở lại giai đoạn đầu của vụ án.
Sau khi khám nghiệm hiện trường,
Dù có nhiều đánh giá khác nhau.
Về bản chất vụ án.
Nhưng trong một nhánh được tập trung xác minh.

Mâu thuẫn của các nạn nhân với người khác.
Từ các quan hệ hợp tác kinh doanh.
Đến nợ nần tiền bạc.
Quan hệ giữa các đối tượng hình sự.
Lần lượt được các tổ công tác.
Và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an các địa phương.
Báo cáo về nhưng không có dấu hiệu nào khả nghi.
Trong khi đó.
Một tổ công tác được giao tiếp cận.
Với các nạn nhân, thân nhân của họ.
Thì tổ công tác xác định.
Mối quan hệ trong nội bộ gia đình.
Của nạn nhân Trần Văn Ri.
Có điểm nghi vấn.
Đến đây thì tôi được phân công.
Xác minh cái trường hợp của bà.
Vợ của ông Ghi.
Thì đánh giá rằng là.
Nếu như là mâu thuẫn tình ái.
Nhiều khả năng bà này sẽ.
Thuê người để thực hiện cái việc.
Đốt xe và giết người.
Giết tình địch.
Thì qua xác minh.
Xác minh các mối quan hệ.
Thì thấy rằng là bà vợ của ông Ghi.
Là người hiền và ăn chay.
Thời gian dài và sống tại địa phương.
Thì cũng không có.
Mâu thuẫn xích mích với ai.
Và bà đã không quan tâm.
Đến cái chuyện làm ăn của ông Ghi.
Đã nhiều năm rồi.
Bằng các cái biện pháp.
Pháp nghiệp vụ.
Kết hợp với những thông tin.
Và xác minh tại địa phương.
Thì thấy nổi lên.
Cái mối quan hệ giữa.
Trần Kiều Trang.
Là con gái con riêng.
Thì có nhiều vấn đề phức tạp.
Chẳng hạn như.
Là cái việc.
Đối xử tốt với bà Chiến.
Mà đối xử không tốt.
Với mẹ ruột của cô Trang.
Thể hiện ở chỗ cô Chiến.
Là một người từ người làm công.
Được đào tạo trở thành kế toán.
Rồi bổ nhiệm làm phó giám đốc.
Và đặc biệt là.
Được công ty giao quyền quản lý.
Cái công ty ở Kiên Giang.
Giống như là người trong gia đình.
Còn những người thân khác thì lại không được.
Bằng các kỹ thuật điều tra khéo léo.
Tổ công tác đã tìm hiểu được.
Nguyên nhân sâu xa dẫn tới sự mâu thuẫn.
Sâu sắc trong gia đình này.
Xuất phát từ việc gia đình nghi ngờ.
Ông Tri có quan hệ bất thường.
Với bà Chiến.
Theo kết quả xác minh,
Con gái lớn của ông Tri là Trần Kiều Trang.
Trước đây có giúp đỡ bà Chiến.
Nhận bà Chiến làm giúp việc.
Trong lúc bà Chiến gặp nhiều khó khăn.
Trong cuộc sống.
Trong quá trình làm việc cho gia đình con gái ông Ri.
Giữa ông Ri và bà Chiến nảy sinh tình cảm.
Khiến thành viên trong gia đình.
Nhiều lần phản đối, tìm cách ngăn cản.
Mâu thuẫn cực kỳ căng thẳng.
Khi bà Chiến trở thành phó giám đốc.
Công ty do ông Ri làm giám đốc.
Vợ và các con của ông Ri.
Cho rằng bị o ép, xúc phạm.
Khiến nhiều thành viên trong gia đình uất ức.
Mà từ Trần Kiều Trang.
Đã có nhiều dấu hiệu bất minh.
Có căn cứ.
Kiều Trang là một cái đối tượng.
Để xử lý vụ này.
Thì chính từ.
Ở chỗ này thì mình tiếp tục.
Xác minh làm rõ.
Mối quan hệ.
Của Trần Kiều Trang.
Chứng minh được.
Cái mối quan hệ.
Giao dịch tiếp xúc.
Thì không phải tiếp xúc.
Là ai mình cũng làm.
Ví dụ như là Kiều Trang.
Có quyền tiếp xúc.
Trong quan hệ.
Trong kinh doanh.
Trong sản xuất.
Nhưng mà ngoài ra.
Thì ngoài những người đó.
Thì cái đối tượng.
Mà Kiều Giang tiếp xúc.
Là những đối tượng nào?
Theo đánh giá.
Của ban chuyên án.
Đối tượng chặn đầu xe nạn nhân.
Bằng xe hai bánh.
Thì phải khẳng định.
Từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến hết đoạn cao tốc.
Thì xe hai bánh.
Không vào được.
Mà xe hai bánh.
Muốn bám theo.
Là phải hết cao tốc.
Thì bắt đầu từ đâu?
Bắt đầu từ Trung Lương.
Chính vì vậy.
Qua các thông tin mới.
Chứng minh các đối tượng.
Từ hướng cầu Rạch Miễu.
Bắt nguồn từ Trung Lương.
Chính vì vậy.
Mà qua các cái thông tin.
Qua tìm hiểu.
Qua hình ảnh.
Thì mình mới chứng minh.
Là đối tượng xuất phát.
Từ hướng cầu Rạch Miễu.
Từ đó mình mới chứng minh.
Là đối tượng từ hướng Bến Tre.
Để mở ra cái.
Cái hướng để chúng ta.
Tiếp cận điều tra đối tượng.
Thì Bến Tre.
Khu vực nào.
Đối tượng là ai?
Những tên cộng cán.
Thì đều được chúng tôi.
Phối hợp với công an Bến Tre.
Tiến hành sàng lọc.
Qua cái sàng lọc đó.
Mới xác định.
Đối tượng Huy.
Và đối tượng Lộc.
Nhận định Huy và Lộc.
Là hai cái đối tượng.
Mà trực tiếp gây ra.
Cái vụ án này.
Thì ban chuyên án.
Đã cử 3 mũi công tác.
Đi xác minh.
Nhân thân lai lịch.
Và tiền án tiền sự.
Cũng như cái mối quan hệ.
Của Huy và Lộc.
Và cái thời điểm đó.
Thì quá trình xác minh.
Thì xác định là.
Huy và Lộc.
Là đêm hôm đó.
Là không có mặt tại địa phương.
Là đã cho các mũi đi.
Đến các nơi địa điểm.
Mà khả năng.
Huy và Lộc xuất hiện.
Ở trong cái thời điểm.
Trước khi gây án.
Thì xác định là.
đưa hình ảnh ra
thì xác định
huy và lộc
Thì xác định Huy và Lộc.
huy và lộc
Ghé qua quán nước.
Và mua xăng.
Tại cái cây xăng.
Gần cái địa điểm gây án.
Và quá trình cho nhận dạng.
Những người mà trực tiếp.
Có mặt đêm hôm đấy.
Thì xác định là.
Khả năng đây là những đối tượng.
Mà đã xuất hiện.
Tại thời điểm đó.
Khi có trong tay.
Những chi tiết.
Đặc điểm nhận dạng.
Của hai đối tượng tình nghi đó.
Là Nguyễn Quốc Huy.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Và Nguyễn Hữu Lộc.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Ở Bến Tre.
Một đầu mối.
Của vụ án.
Đã được hé mở.
Ban chuyên án.
Đã thu hẹp diện đối tượng nghi vấn.
Làm sao cho khớp thông tin.
Về các đối tượng.
Sau khi xâu chuỗi lại.
Ban chuyên án.
Đã nhận định.
Đây là vụ án.
Rất phức tạp.
Nơi xảy ra vụ án.
Là Hậu Giang.
Các đối tượng gây án.
Ở Bến Tre.
Người chủ mưu.
lại ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng đâu là đầu mối?
Để Trần Kiều Trang.
Móc nối với Huy và Lộc.
Mà qua xác minh.
Trang không có mối quan hệ nào.
Với những đối tượng.
Ở Bến Tre.
Thì qua một thời gian ngắn.
Mũi trinh sát.
Trên thành phố Hồ Chí Minh.
Nổi cộm lên.
Là đối tượng The.
Có mối quan hệ.
Có thường xuyên.
Qua lại quan hệ.
Tiếp xúc với Kiều Trang.
Mà đối tượng The này.
Qua xác minh.
Các cái tài liệu khác.
Thì chứng minh đối tượng này.
Là một trong những thành phần.
Có thể nói là.
Thành ra bất hảo.
Có liên quan.
tới các vụ vi phạm pháp luật
Vi phạm pháp luật.
Thì từ chỗ đó.
Mới chứng minh được.
Thì mối quan hệ của The.
Là đối với những đối tượng nào.
Cục Cảnh sát hình sự.
Chia ra các mũi.
Để tập trung.
Đối tượng The.
Và các mối quan hệ của The.
Thì quá trình điều tra.
Thì xác định theo.
Là đối tượng.
Có mối quan hệ phức tạp.
Khi xác định đến thai.
Thì xác định thêm.
Là đối tượng.
nguyễn thanh toàn
Là đối tượng.
Sống với thai.
Như vợ chồng.
Thì từ đối tượng Toàn.
Tiếp tục xác minh.
Mở rộng ra.
Thì xác định ra.
Hai đối tượng.
Mà nhận định.
Đánh giá khả năng.
Là những đối tượng mà.
Trực tiếp gây án.
Đó là đối tượng Huy.
Và đối tượng Lộc.
Cũng có những biểu hiện.
Trong cái quá trình.
Bất minh về thời gian.
Trong cái quá trình mà.
Thời điểm xảy ra vụ án.
Ngày 17 tháng 10.
Sau khi nhận thấy
Đã đầy đủ căn cứ.
Chứng minh hành vi phạm tội.
Của các đối tượng.
Thời điểm này.
Toàn bộ các thành viên.
Trong ban chuyên án.
Đều thấm mệt.
Sau gần 13 ngày.
Lần theo từng thông tin.
Từ dấu vết.
Của nhóm tội phạm.
Toàn bộ ban chuyên án.
Được tập trung.
Mọi diễn biến.
Của các nghi can.
Được các trinh sát.
Giám sát nhất cử.
Của các đối tượng.
Có liên quan.
Và lên kế hoạch.
Khi đã đảm bảo.
Các yếu tố pháp lý.
Cho cả lực lượng.
lẫn đối tượng.